Một đường dây mua bán ma túy từ Lào qua cửa khẩu Cầu Treo, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An triệt phá, bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 12 bánh heroin.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang vận chuyển 12 bánh heroin là Trần Nguyễn Hồng Lĩnh, sinh năm 1992.
Trú tại thôn Hòa Bình, xã Kỳ Phong, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó, Lĩnh thường xuất hiện tại địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, có biểu hiện bất minh về kinh tế và có dấu hiệu nghi vấn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy. Công an Nghệ An cũng như công an Hà Tĩnh, công an của tỉnh giáp biên với Lào thì cũng đặc biệt quan tâm đến cái điều tra ma túy ở cái khu vực giáp ranh biên giới. Đông một để mà xác định các cái đường dây.

Đơn vị đã xác lập chuyên án và quyết tâm triệt phá, bắt các đối tượng trong đường dây này.
Cụ thể vào khoảng 18 h 30 phút ngày 14 tháng 11 năm 2021.
Tại quốc lộ 8A, đoạn đi qua địa phận thôn Hà Chùa, xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Cục Hải quan Hà Tĩnh đã phát hiện bắt quả tang Trần Nguyễn Hồng Lĩnh khi đang vận chuyển 12 bánh heroin bằng xe máy.
Từ khu vực biên giới thuộc xã Kim Sơn 1 về thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh để tiếp tục vận chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.

phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh hà tĩnh để tiếp tục vận chuyển vào thành phố hồ chí minh tiêu thụ
phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh hồ chí minh tiêu thụ